Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã xảy ra các vụ việc như giết người, cướp tài sản.
Mại dâm trá hình gây dư luận trong quần chúng nhân dân. Đa số các vụ việc đều có điểm chung là.
Đều xảy ra tại các phòng trọ, quán bar, những địa điểm kinh doanh nhạy cảm về an ninh trật tự.
Để phòng ngừa ngăn chặn các vụ việc tương tự phát sinh từ nay đến cuối năm.
Các lực lượng công an tỉnh đã tăng cường các biện pháp kiểm tra.
Quản lý tại các cơ sở kinh doanh nói trên.
Hiện trường vụ án giết người cướp tài sản xảy ra vào ngày 30 tháng 3 tại nhà trọ 5 em có địa chỉ.
Khóm 5 phường 6 thành phố Cà Mau. Đối tượng Châu Tô Yếp là tài xế xe khách chạy tuyến Châu Đốc Cà Mau.
Vì mâu thuẫn cá nhân đã thực hiện hành vi giết người cướp tài sản ngay tại phòng trọ số 6.
Sau 4 ngày gây án, hung thủ đã bị bắt giữ tại tỉnh An Giang. Chỉ hơn nửa tháng sau, ngày 16 tháng 4.
Một vụ giết người cướp tài sản đã xảy ra tại nhà nghỉ Đồng Nai thuộc ấp 10 xã Khánh An, huyện U Minh.
Do mâu thuẫn về tiền bạc, hung thủ Lữ Văn Xuân đã ra tay sát hại bạn gái và cướp tài sản của nạn nhân.
Thủ phạm Lữ Văn Xuân đã bị lực lượng công an bắt giữ sau 24 giờ lần trốn.
Các vụ việc trên có điểm chung là đều xảy ra tại các nhà nghỉ, phòng trọ cho thuê.
Của tỉnh, nhu cầu về chỗ ở, dịch vụ giải trí của người dân cũng được tăng cao, dẫn đến là sự phát triển mạnh về cái số lượng cái dịch vụ kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự như là cho thuê lưu trú, massage, karaoke.
Đây là những loại hình kinh doanh mà các cái tệ nạn xã hội như là cờ bạc.
Mại dâm, ma túy lợi dụng cái nơi này để ẩn náu hoạt động.
Từ đó làm cho cái tình hình an ninh trật tự từng lúc từng nơi diễn biến phức tạp.
Bên cạnh các vụ trọng án, tình trạng cố ý gây thương tích có tính chất côn đồ liều lĩnh cũng đã xảy ra.
Mà nguyên nhân chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ, đặc biệt là tại các quán nhậu, quán bar.
Một số đối tượng đã sử dụng các loại hung khí để thanh toán lẫn nhau.
Vì vậy, Công an thành phố Cà Mau đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Tiến hành kiểm tra các nhà trọ, cơ sở massage, karaoke.
Qua đó đã phát hiện nhiều trường hợp vi phạm về trật tự xã hội.
Đồng thời nhắc nhở các chủ kinh doanh thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật về an ninh trật tự.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Cà Mau.
Sẽ tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh như là massage, karaoke, nhà trọ.
Dễ bị các đối tượng lợi dụng để hoạt động về tệ nạn xã hội.
Nhằm phát hiện và phòng ngừa các đối tượng lợi dụng các cơ sở nói trên.
Để hoạt động phạm tội.
Thông qua công tác kiểm tra.
Quản lý chặt các loại hình trên.
Các lực lượng công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện và triệt xóa nhiều tụ điểm tệ nạn xã hội trá hình.
Núp bóng các cơ sở karaoke, nhà trọ.
Điển hình là vụ triệt xóa các tụ điểm mại dâm ở cơ sở kinh doanh karaoke.
Nhà trọ Lucky, karaoke nhà trọ Lọ Lem Thanh Lan.
Cũng bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an thành phố Cà Mau đã bất ngờ kiểm tra quán bar Gossip.
Có địa chỉ số 30 đường Bùi Thị Trường, khóm 6, phường 5, thành phố Cà Mau.
Do ông Trần Văn Đài làm chủ, phát hiện nhiều đối tượng thanh thiếu niên đang sử dụng chất ma túy.
Tiến hành mời các đối tượng có biểu hiện nghi vấn thử test, đã phát hiện 22 đối tượng có sử dụng chất ma túy.
Thời gian tới thì phòng cảnh sát quản lý hành chính sẽ tham mưu cho giám đốc.
Kết hợp với các lực lượng chức năng là siết chặt cái công tác quản lý cái loại hình kinh doanh dịch vụ này.
Để phòng ngừa các vụ việc phát sinh ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Trong thời gian từ nay đến cuối năm, các lực lượng chức năng của tỉnh Cà Mau sẽ tăng cường các biện pháp kiểm tra.
Quản lý chặt tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Thông qua hoạt động này, nhằm mục đích kịp thời ngăn chặn các hoạt động vi phạm pháp luật.
Của các đối tượng lợi dụng vào các sơ hở này để thực hiện hành vi phạm tội.
Góp phần giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh nhà.